Thông tin về diễn biến bầu cử Tổng thống Pháp, ngày 11 tháng 4, sau khi vòng một bầu cử khép lại.
Hai ứng viên hàng đầu là đương kim Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và lãnh đạo cực hữu Marine Le Pen.
Đã ngay lập tức bắt đầu cuộc vận động tranh cử cho vòng 2 dự kiến diễn ra vào ngày 24 tháng 4 tới.
Cuộc đua song mã này được dự đoán là rất kịch tính khi kết quả các cuộc thăm dò dư luận.
Chỉ cho thấy rằng sự chênh lệch rất ít về tỷ lệ ủng hộ hai ứng cử viên.
Ngay sau khi có kết quả bỏ phiếu vòng 1, Tổng thống Emmanuel Macron đã đến vận động tranh cử.
Tại Denain, trung tâm công nghiệp cũ của Pháp, nơi có tới 42% cử tri bỏ phiếu cho bà Le Pen.
Trong khi đó, phát biểu với các đối tác, bà Marine Le Pen khẳng định sẽ tiếp tục chiến dịch bầu cử.
Với sự bình tĩnh và quyết tâm.
Bà Marine Le Pen vào vòng trong cuộc bầu cử tổng thống Pháp với 23,15% số phiếu.
Tốt hơn so với kỳ bầu cử trước.
Khả năng thắng cử tuy thấp nhưng không phải là không thể.
Viễn cảnh đó đang làm cho lãnh đạo châu Âu lo lắng.
Bà Le Pen hầu như không cam kết hợp tác quốc tế về kinh tế thương mại hay cắt giảm vũ khí.
Và có quan điểm đối lập với Liên minh châu Âu EU trong chính sách nhập cư và đối ngoại.
Tôi sẽ giành lại độc lập quốc gia cho nước Pháp, giành lại chủ quyền cho nước Pháp.
Mang lại cho người Pháp quyền tự quyết và quyền bảo vệ lợi ích của mình.
Tôi sẽ tái lập kiểm soát nhập cư, khôi phục an ninh cho tất cả chúng ta.
Các nước châu Âu và cả.
Mỹ đang cố gắng xây dựng mặt trận chung thống nhất đối phó với nước Nga.
Dù các nỗ lực của ông Macron nhằm ngăn ngừa và chấm dứt cuộc chiến tại Ukraine đều thất bại.
Nhưng các nước châu Âu thừa nhận nghị lực và sáng tạo của ông Macron.
Đặc biệt là trong hai hồ sơ nóng độc lập năng lượng và khôi phục quốc phòng châu Âu.
Về vai trò và nền móng của nước Pháp, chúng ta phải hòa vào tổng thể chung của Liên minh châu Âu.
Làm như thế không lấy mất đi sức mạnh quân sự của Pháp.
Khi chúng ta phối hợp hành động với Đức, Italia.
Tây Ban Nha, Bỉ, Hà Lan và các nước châu Âu khác, chúng ta mạnh hơn rất nhiều.
Ai sẽ trở thành tổng thống Pháp trong 5 năm tới.
Câu trả lời trong 2 tuần nữa phụ thuộc vào quyết định của cử tri Pháp.
Đối với các nước châu Âu từ bên ngoài đang quan sát chính trường Pháp.
Việc lãnh đạo cực hữu thắng cử sẽ là một cơn ác mộng.
Một kết quả như thế có thể kéo theo sự bất ổn sâu rộng trong chính sách kinh tế.
đối ngoại và quốc phòng của toàn bộ EU.